Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai mới đây đã có văn bản.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Để chủ động phòng tránh thiên tai hiệu quả, các tỉnh miền núi và đồng bằng Bắc Bộ cần theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Kịp thời cảnh báo về mưa lớn rông lốc đến các cấp chính quyền và người dân.
Các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Nam theo dõi chặt chẽ diễn biến trên biển.
Thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh và bảo đảm an toàn.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Từ đêm nay, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Từ chiều mai ngày 15 tháng 4, các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.